Tại tỉnh Hải Dương, quá trình ra soát, thống kê, lập danh sách các nhóm đối tượng được thụ hưởng gói an sinh xã hội.
Theo nghị quyết số 42 của Chính phủ, dù vẫn còn những lúng túng khi xác định nhóm lao động tự do.
Tuy nhiên, đây là yêu cầu, nhiệm vụ cấp bách nên dù khó nhưng các địa phương rất tích cực vào cuộc.
Góp phần tạo điều kiện cho một số bộ phận người lao động sớm ổn định đời sống.
Những ngày qua, ông Nhữ Xuân Minh đến từng nhà, gặp từng người thuộc các nhóm đối tượng dự kiến được thụ hưởng.
Để phổ biến chính sách, kê khai, lập danh sách gửi về Ủy ban nhân dân phường.
Nhờ bám sát kế hoạch của thành phố, văn bản hướng dẫn của cấp trên, mà đến nay công tác rà soát lao động tự do.
Của khu dân cư số 5 và phường Nhị Châu đã hoàn tất.
Sau khi lập danh sách và liêm yết tại nhà văn hóa, đồng thời cũng thông tin trên hệ thống loa truyền thanh của khu dân cư.
Cũng như của phường thì mọi người dân đều đồng tình và đánh giá cao trong cái việc rà soát là đúng đối tượng.
Đúng người và đúng cái việc làm mà đã được hướng dẫn và thực hiện tốt là cái hướng dẫn 235 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Cũng như cái chỉ đạo của ban chỉ đạo tổ công tác của phường cũng như của khu dân cư.
Làm tốt công tác này được nhân dân đồng tình ủng hộ và đánh giá cao trong cái đợt mà thực hiện cái nghị quyết số 42.
Và cái chỉ thị.
Nghị quyết của Thủ tướng Chính phủ. Nhiều ý kiến của người dân đã được hướng dẫn cụ thể, quá trình triển khai xuất hiện khó khăn, vướng mắc gì từ cơ sở.
Cơ quan chuyên môn của huyện, thành phố đã khẩn trương giải đáp, hướng dẫn cụ thể nhằm bảo đảm độ chính xác trong từng khâu.
Rất hài lòng thôi, thì là cũng là hỗ trợ cho gia đình vì chúng tôi là không có cái lương trợ cấp hàng tháng.
Nên là nếu mà được Đảng và Chính phủ hỗ trợ cho được ít nào thì hay thế đấy.
Tại tỉnh Hải Dương, khó khăn trong công tác rà.
Soát là đối tượng lao động tự do không ký hợp đồng lao động.
Các cơ sở còn lúng túng trong xác định đối tượng cần hướng dẫn thêm nghiệp vụ giả soát.
Xác định đối tượng, điều kiện thụ hưởng, quy trình thực hiện, nguồn vốn thực hiện.
Song với tinh thần cứu trợ như cứu hỏa, các địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã và đang nỗ lực.
Triển khai nghiêm túc, khẩn trương, công khai minh bạch, đúng người và đúng đối tượng.